Gồm một thành phố trực thuộc Trung ương là Cần Thơ và 12 tỉnh Long An, Tiền Giang, Bến Tre, Vĩnh Long, Trà Vinh, Hậu Giang, Sóc Trăng, Đồng Tháp, An Giang, Kiên Giang, Bạc Liêu và Cà Mau.
Miền Tây rộng lớn về diện tích, ôn hòa về khí hậu, trù phú về sản vật tự nhiên, là vựa lúa và trung tâm xuất khẩu gạo lớn nhất cả nước.
Tuy nhiên, đứng về phương diện thu nhập tính theo đầu người thì miền Tây vẫn còn nghèo hơn cả nước.
Đặc biệt, ở các vùng nông thôn vốn nằm sâu và cách xa các trung tâm đô thị sầm uất thì đời sống của người dân càng trở nên khó khăn.
Ngoài làm ruộng, làm cá, người dân chỉ có thể đảm bảo đời sống kinh tế của mình một cách khá chật vật bằng vài nghề thủ công truyền thống.
Ví như nếu về xã Hưng Nhượng, huyện Giồng Trôm, tỉnh Bến Tre, ta sẽ có dịp được biết đến nghề.
Phồng Sơn Đốc nổi tiếng ở đây. Chiếc bánh phồng thơm ngon, đậm đà hương vị xứ dừa đã có mặt khắp các tỉnh thành trong cả nước, thậm chí sang cả nước ngoài.
Thế nhưng để có những chiếc bánh phồng chất lượng thì các cơ sở sản xuất ở đây phải làm theo lối hoàn toàn thủ công.
Nghĩa là mất nhiều thời gian và sức người mà thu nhập cũng không hơn được bao nhiêu.
Nhìn rộng ra, nhiều ngành nghề thủ công truyền thống khác cũng vậy.
Trong một bối cảnh đời sống kinh tế như thế, có thể nói đời sống văn hóa cộng đồng.
Ở nhiều vùng nông thôn miền Tây chưa hẳn đã có điều kiện để phát triển đầy đủ như nó cần phải có.
Và đây chính là một trong những điều đáng quan tâm mỗi khi chúng ta nghĩ đến nông thôn miền Tây Nam Bộ.
Xin kính chào quý khán giả của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, có thể nói rằng.
Việc phát triển và nâng cao chất lượng đời.
Sống văn hóa cộng đồng ở các vùng nông thôn nước ta.
Là một vấn đề được đặt ra một cách cấp thiết và cũng là vấn đề đặt ra một cách liên tục.
Tuy nhiên, có một thực tế là ở mỗi vùng miền, do sự khác nhau về điều kiện xã hội cũng như điều kiện tự nhiên.
Cho nên cái việc phát triển đời sống văn hóa cộng đồng ở nông thôn thì cũng được vận dụng một cách khác nhau.
Trong chương trình Góc nhìn văn hóa hôm nay, chúng tôi quan tâm tới vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và câu hỏi đặt ra là đời sống văn hóa cộng đồng.
Ở nông thôn đồng bằng sông Cửu Long hiện nay đang diễn ra thế nào?
Và các cấp chính quyền đã vận dụng các chính sách của Đảng và Nhà nước.
Để nâng cao chất lượng đời sống văn hóa cộng đồng nông thôn đồng bằng sông Cửu Long ra sao?
Để trả lời vấn đề này thì chúng tôi đã có một cuộc trò chuyện với bà Kiều Tôn.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Bến Tre, một tỉnh miền Tây.
Tôi xin phép được bắt đầu cuộc trò chuyện với bà Kiều Tôn bằng một câu hỏi tương đối là thẳng thắn.
Bởi vì chúng tôi với tư cách là phóng viên cũng được nghe nhiều cái dư luận từ nhiều người khác nhau.
Nói rằng là tuy rằng không phải tất cả nhưng có một cái hiện tượng phổ biến.
Ở nông thôn ở miền Tây Nam Bộ ấy là các anh đàn ông con trai thì ham nhậu nhẹt say xỉn cả ngày.
Và ít lao động. Cho nên là chị em phụ nữ cũng do đó mà chỉ muốn thoát ly ra khỏi quê hương.
Hoặc là lấy chồng ngoại quốc như là Hàn Quốc hay là Đài Loan.
Thì cái hiện tượng này theo chị có.
Không, và nếu có thì cắt nghĩa nó ở góc độ nào?
Rõ ràng là cái việc mà chị em phụ nữ lấy chồng ngoại quốc, trước đây gọi là lấy chồng ngoại ấy.
Thì trong dư luận thì cũng có, nhưng mà theo cá nhân tôi biết là đối với địa bàn tỉnh Bến Tre.
Thì đó không phải là vấn đề bức xúc hay là vấn đề nan giải.
Và nói cái việc mà các anh đàn ông con trai hay uống rượu say xỉn.
Dẫn đến các cái chị em phụ nữ mà người ta chán cái cuộc sống đấy.
Và người ta có một cái tâm.
Trạng tâm thế là muốn giải thoát thì rõ ràng ở Bến Tre.
Chúng tôi cũng hiếm khi được nghe những câu chuyện như thế.
Tất nhiên ở chỗ nào thì nó cũng có những cái mặt được, mặt chưa được và mặt tốt và mặt chưa tốt.
Nhưng mà rõ ràng đối với câu chuyện đó thì ở Bến Tre chưa phải là vấn đề bức xúc.
Với tất cả những gì mà bà Kiều Tôn vừa cho biết ấy,
Thì chúng tôi muốn đặt câu hỏi một cách rất là cụ thể là hiện nay.
Cái sinh hoạt văn hóa cộng đồng ở nông thôn của Bến Tre nói riêng.
Và nông thôn miền Tây nói chung thì đang diễn ra thế nào với chất lượng ra sao?
Theo cá nhân tôi thì tôi cảm thấy là cái vùng nông thôn của Bến Tre khá bình ổn.
Tất nhiên thì cũng có những cái vấn đề xã hội như là tệ nạn xã hội, trộm cắp vặt.
Hay là cái cuộc sống, cái sinh hoạt, đời sống văn hóa.
Nó cũng có những cái mặt mà chưa được phù hợp với cái cuộc sống của cộng đồng.
Ví dụ như hiện nay có nếu mà nói về cái nếp sống và trong cái sinh hoạt đời sống văn hóa đấy.
Thì có cái tình trạng là sử dụng các cái phương tiện phát âm thanh quá quy định.
Mà hay gọi tắt là gọi là nhạc sống đấy.
Thì sau những cái cuộc mà lễ tiệc của gia đình hay là kể cả cuối tuần hay gì đó.
Thì người ta hay tụ tập với nhau để hát nhạc sống.
Và nó dẫn đến một cái hệ lụy là khi sử dụng hát nhạc sống, sử dụng cái phương tiện phát âm thanh.
Nó quá lớn thì gây ảnh hưởng tới cộng đồng.
Điều đó nó thể hiện cũng có mặt tích cực của nó.
nhưng nó cũng có cái mặt tích cực của cộng đồng
Tiêu cực trước hết nói về tiêu cực là ảnh hưởng tới cộng đồng.
Nhưng mà về mặt tích cực ở góc độ văn hóa.
Chúng tôi thấy rằng cái đời sống văn hóa tinh thần của người dân.
Họ có nhu cầu được thể hiện và họ đã được phần nào đáp ứng được cái nhu cầu thể hiện đấy.
Việc xây dựng đời sống văn hóa cộng đồng ở nông thôn.
Đặt ra không hề tách rời.
Với việc phát triển đời sống kinh tế, sản xuất của bà con nông dân.
Mà ở đây là bà con nông dân miền Tây.
Thời gian gần đây, nhiều mô hình sản xuất.
Ở các vùng nông thôn miền Tây nói chung.
Và Bến Tre nói riêng đã mở ra.
Mang lại cho bà con sự ổn định, thậm chí sung túc.
Nghề trồng hoa cảnh ở huyện Chợ Lách, Bến Tre là một ví dụ.
Hoa cảnh Chợ Lách nổi tiếng khắp miền.
Được tiêu thụ mạnh, đặc biệt là vào dịp cận Tết.
Chính vì thế mà người dân cũng rất vui vẻ.
Với nghề. Đối với cái Phú Sơn thì được quy hoạch về cái vấn đề sản xuất cây giống và hoa kiểng trong cái làng nghề thuộc cái địa bàn ấp Lân Đông.
Thì có cái làng hoa giấy. Hoa giấy thì mỗi một năm như vậy thì cái làng nghề này cung cấp ra thị trường là phải trong cái dịp Tết.
Phẩm hoa giấy các loại thì đây là một trong những cái sản phẩm mà để cung cấp cho thị trường trong và ngoài nước sản phẩm này.
Trong đó thì về cái sản phẩm đây là một cái loại sản phẩm.
Trong đó thì có hoa nở nữa, nhưng mà tuy nhiên thì hoa nở.
Thì nó sản xuất đều trên khắp cái địa bàn của xã.
nhưng mà tuy nhiên có cái làng qua giấy
Sản xuất một khu vực, một cái địa bàn, một cái ấp.
Hiện nay thì cũng đã được tỉnh cũng đang là đầu tư.
Để phát triển cái làng này lên.
Cái tầm cỡ là cái làng văn hóa du lịch.
Theo cái chương trình OCOP.
Nói chung thì đây là một trong cái bốn cái xã.
Mà được tỉnh đầu tư chuẩn bị trong cái.
Thời gian tới sẽ phát triển đầu tư.
Về kết cấu hạ tầng, đầu tư phát triển.
Về các nguồn lực để đây là một cái làng.
Để từ cái sản phẩm nông nghiệp chúng ta.
Phát triển qua du lịch để nó bền vững.
Hơn trong thời gian tới.
Cái tình hình kinh tế xã hội nó khá là phát triển.
Mà đặc biệt là trong những năm gần đây.
Thì chúng ta tập trung, người dân đang tập trung.
phát triển cây giống quả kiển.
Thì cây giống hoa tiễn thì bán giá trị nó được.
Nó được mùa và được giá.
Thì cái nguồn nhân lực như là lao động.
Ở địa phương thì không có lao động nhàn rỗi.
Nghĩa là người dân tập trung để phát triển kinh tế thôi.
Còn cái vấn đề mà về các tệ nạn xã hội khác.
Thì nó rất là ít, ví dụ như người dân cũng không có những.
Cái trường hợp mà cái lao động mà nhàn rỗi đâu.
vì vậy có nghĩa là người dân phải tập trung
Lo làm hết rồi, không có người lao động nhàn rỗi.
Số thì đi làm các khu công nghiệp.
Số thì ở địa phương thì tập trung.
Về phát triển cây giống hoa kiểng.
Cái thu nhập mang lại là nó cao.
Cho nên cái người dân rất là phấn khích.
Ở nhiều vùng nông thôn miền Tây hiện nay.
Sự vận dụng linh hoạt chính sách xã hội hóa.
Cả về kinh phí và nguồn lực.
Cũng mang lại nhiều kết quả khả quan.
Cho việc xây dựng và nâng cao chất lượng.
Đời sống văn hóa cộng đồng.
Ví như ở huyện Thạnh Phú, tỉnh Bến Tre.
Mô hình các câu lạc bộ đơn ca tài tử.
Câu lạc bộ sinh vật cảnh.
Hay câu lạc bộ võ thuật.
Đang phát triển rất mạnh.
Phóng viên chúng tôi đã có mặt.
Tại một câu lạc bộ võ thuật.
Cho trẻ em ở Thạnh Phú.
Tận mắt chứng kiến không khí tập luyện.
Hăng say hồ hởi của cả thầy lẫn trò.
Và từ đó phần nào cảm nhận được.
Cái không khí yên bình, lành mạnh.
Của một vùng quê.
Thời gian qua thì ngay chỗ địa phương.
Cũng tạo mọi điều kiện tốt nhất.
Để cho bà con có cái phát huy.
Và nâng cao chất lượng sinh hoạt văn hóa.
Điển hình như là chúng tôi.
Tạo điều kiện về cơ sở.
Vật chất như là mặt bằng.
Để xây dựng cái trung tâm văn hóa thể thao.
Và học tập cộng đồng.
Của xã cũng như là các nhà văn hóa ấp.
Để phục vụ vui chơi giải trí.
Cho nhân dân trên địa bàn xã.
Không những cho nhân dân trên địa bàn xã.
Mà còn một số bà con ở các xã lân cận.
Thời gian qua chúng tôi.
Cũng huy động mọi nguồn lực.
Ngoài cái ngân sách nhà nước.
Đầu tư hàng năm thì chúng tôi.
Phát huy tối đa về cái công tác.
Đóng góp từ nguồn xã hội hóa.
Để phục vụ cho việc.
Phát động các phong trào văn hóa.
Văn nghệ thể dục thể thao ở tại địa phương.
Về loại hình văn hóa văn nghệ.
Thì có.
Một số loại hình như là.
Sinh hoạt câu lạc bộ nhạc sống.
Tức là loại hình là tân nhạc.
Thứ hai nữa, loại hình sinh hoạt.
Câu lạc bộ đờn ca tài tử.
Rồi thứ ba là sinh hoạt.
Của câu lạc bộ thiếu nhi.
Là đối với lĩnh vực văn nghệ.
Còn riêng về hoạt động thể dục thể thao thì chúng tôi có.
Hiện nay thì có một cái câu lạc bộ.
Võ thuật cũng hơn 100 hội viên.
Rồi câu lạc bộ.
Bóng chuyền hơi nữ.
Rồi câu lạc bộ bóng chuyền nam.
Và câu lạc bộ cờ tướng.
Các cái nhà trong ấp.
Thì cũng có từ 3 đến 5 câu lạc bộ.
Để phục vụ cho vui chơi.
Tại chỗ của nhân dân.
Tại địa phương.
Thưa bà Kiều Tôn.
Chúng tôi được biết là.
Bộ chủ quản.
Tức là Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch.
Cũng đã ra nhiều cái quy định.
Về cái việc xây dựng.
Các thiết chế văn hóa.
Cho bà con.
Ở các cái vùng nông thôn.
Của cả nước nói chung.
Thế nhưng nó cũng có.
Một cái thực tế.
Là ở mỗi vùng miền.
Nó lại có một cái đặc điểm khác nhau.
Về mặt tự nhiên.
Về mặt xã hội, vân vân.
Thì điều mà chúng tôi đang quan tâm.
Một cách rất cụ thể.
Đây là ở miền Tây Nam Bộ.
Cũng như là ở tỉnh Bến Tre.
Thì vận dụng các cái chính sách ấy.
Để mà xây dựng các thiết chế.
Đang diễn ra thế nào ạ?
Bà có thể cho biết.
Một cách cụ thể.
Đối với cái việc mà xây dựng.
Thiết chế văn hóa cơ sở.
Ở tại tỉnh Bến Tre.
Thì rõ ràng là.
Đối với tỉnh.
Có một cái sự quan tâm.
Rất là lớn.
Hàng năm thì cũng.
Có cái sự tập trung.
Để phân bổ.
Các cái nguồn kinh phí.
Mà tập trung cho những xã.
Xây dựng xã nông thôn mới.
Hay xã văn hóa nông thôn mới.
Nhưng có một cái điều.
Mà chúng tôi thấy.
Rất là băn khoăn.
Đối với tỉnh Bến Tre.
Là tỉnh còn gặp.
Rất là nhiều khó khăn.
Cho nên cái mức đầu tư hỗ trợ.
Để xây dựng các thiết chế văn hóa.
Thì không được nhiều.
Và cũng không được.
Mà chúng tôi hàng năm.
Có kế hoạch để tập trung.
Và cái số lượng cũng rất là ít.
Đến thời điểm.
Hiện tại thì chỉ có khoảng là.
Trên 147 xã.
Có trung tâm văn hóa thể thao.
Và học tập cộng đồng.
Như vậy thì chỉ đạt khoảng.
Chừng 9,78% thôi.
Còn đối với ấp.
Thì chỉ có khoảng 19,5.
Là đạt cái chuẩn.
Theo quy định.
Của Bộ Văn hóa Thể thao.
Về du lịch.
Như vậy thì so với mặt bằng chung.
Chúng tôi nghĩ rằng là.
Cái tỷ lệ.
Trung tâm văn hóa thể thao.
Và bây giờ vừa sáp nhập lại.
thì gọi là trung tâm văn hóa thể thao
và học tập cộng đồng

Gọi là cấp xã.
Và nhà văn hóa.
Khu thể thao ấp.
Thì rõ ràng cái tỷ lệ.
Đầu tư cho cái thiết chế.
Đạt chuẩn đối với Bến Tre.
Chúng tôi còn thấy là.
Rất là khiêm tốn.
Tuy nhiên thì để.
Góp phần để nâng cao.
Cái đời sống.
Tinh thần của người dân.
Thì bằng các cái.
Nghiệp vụ của.
Ngành văn hóa.
Thì trong thời gian gần đây.
Chúng tôi tập trung rất là nhiều.
Cho cái việc hướng dẫn.
Cho cái đội ngũ cán bộ.
Ở cấp cơ sở.
Để tại nơi đó.
Họ có thêm cái.
Để họ có cái sự.
Lực lượng tại chỗ.
Khai thác các nguồn.
Xã hội hóa.
Bằng cái việc.
Xã hội hóa bằng kinh phí.
Hay xã hội hóa.
Bằng chính cái nguồn lực.
Để tham gia tất cả.
Các hoạt động của địa phương.
Thì rõ ràng là.
Trong thời gian vừa qua.
Khi nghiên cứu.
Học tập trao đổi.
Kinh nghiệm của một số tỉnh.
Ở khu vực đồng bằng.
Sông Cửu Long.
Thì chúng tôi cũng.
Nói gì thì nói.
Cũng cảm thấy.
Có một chút tự tin.
Là với cái nguồn lực.
Rất là hạn hẹp.
Mà chúng tôi.
Trong cái mặt bằng.
Chúng tôi thấy rằng.
Mình cũng hoạt động là.
Cái mặt bằng chung.
Của trên địa bàn.
Như là chúng ta đều biết.
Thì trong các cái nghị quyết.
Của Đảng và Nhà nước.
Cũng như là trong.
Trên báo chí truyền thông.
cũng như là mọi người
Nói với nhau ấy.
Ta vẫn quen nói rằng.
Là văn hóa.
Đó là cái động lực.
Phát triển kinh tế xã hội.
Với cái hiện trạng.
Của đời sống văn hóa.
Miền Tây Nam Bộ.
Cụ thể ở đây là Bến Tre.
thì chính là
chị sẽ biết là
Mà xây dựng.
Đời sống văn hóa.
Nó tác động thế nào?
Đến cái đời sống vật chất.
Của bà con.
So với trước.
Rõ ràng thì.
Cái việc xây dựng.
Đời sống văn hóa.
Đã từ lâu.
Đã khẳng định.
Cái giá trị.
Của cái việc đấy rồi.
Hay là cái phong trào.
Toàn dân đoàn kết.
Xây dựng đời sống văn hóa.
Đã từ lâu.
Nó đã mang lại.
Một cái giá trị thiết thực.
Nó không chỉ.
Góp phần cho.
Cái việc mà.
Phát triển kinh tế không đâu.
Mà kể cả.
Phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội.
Của một địa phương đấy.
Địa phương nào?
Xây dựng đời sống văn hóa tốt.
Đầu tiên trong ý thức.
Của cộng đồng.
Người dân họ.
Có ý thức.
Trong cái việc.
Xây dựng gia đình văn hóa.
Mà ở trong gia đình.
Đã tốt rồi.
Cơ bản là.
Nó sẽ đem đến.
những điều tốt đẹp
Cho xã hội.
Rồi họ có ý thức.
Trong từng cái ví dụ như là.
Chí thú làm ăn nè.
Vươn lên thoát nghèo nè.
Hay là cái tính cộng đồng.
Trong xây dựng đời sống văn hóa.
Cái tính cộng đồng.
Rồi ý thức bảo vệ.
An ninh trật tự.
Thì những cái điều đó.
Nó sẽ góp phần.
Cho cái đời sống cộng đồng.
Nó tốt hơn.
Và đương nhiên.
Cái việc mà phát triển kinh tế.
Nó cũng sẽ kéo theo.
Nếu mà cái tư tưởng.
Của người ta.
Vào sự hỗ trợ của nhà nước.
Hay là của cộng đồng xã hội.
Thì người ta không có.
Cái suy nghĩ.
Là phải vươn lên thoát nghèo.
Đấy là một cái suy nghĩ.
Nếu còn trong người dân.
Cái môi trường.
Hai cái địa phương.
Nó sẽ khó phát triển.
Và ngược lại.
Thì khi xây dựng đời sống văn hóa.
Chúng ta cải thiện.
Cái suy nghĩ.
Của người dân.
Từ trong cái ý thức.
Cải thiện từ trong ý thức.
Thì nó sẽ góp phần.
Cho cái việc phát triển kinh tế.
Nó là điều đương nhiên.
Tất nhiên là.
Nó sẽ góp phần.
Cho cái phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội nữa.
Thưa bà Kiều Tôn.
Với tư cách.
Là người đại diện.
Cho cơ quan quản lý nhà nước.
Về cái mảng.
Mà chúng ta đang quan tâm.
Tức là mảng xây dựng.
Đời sống văn hóa.
Cộng đồng ở nông thôn ấy.
Từ cái kinh nghiệm.
Hoạt động thực tế của mình.
Bà có thể cho biết.
Có tính chất là.
Kiến nghị đề xuất.
Về mặt cơ chế.
Về mặt con người.
Về mặt quản lý.
Để làm sao mà.
Mà cái việc.
Mà xây dựng.
Cái đời sống văn hóa.
Cộng đồng nông thôn.
Ở miền Tây.
Và ở Bến Tre nói riêng.
Nó sẽ ngày một hiệu quả hơn.
Nếu đề xuất.
Tầm vĩ mô ấy.
Chúng tôi mong muốn được.
Hay bộ ngành trung ương.
Quan tâm cho Bến Tre nhiều hơn.
Ví dụ như.
Về cơ sở hạ tầng.
Về những cái.
Để đầu tư cho thiết chế văn hóa.
Nói gì thì nói.
Ở khu vực.
Đồng bằng sông Cửu Long.
Hay là tỉnh Bến Tre.
Thì hai vấn đề này.
Là hai vấn đề.
Còn rất là nhiều.
Nếu mình nói là.
Mình tổ chức hoạt động.
Mình có nhân lực.
tổ chức hoạt động

Cái tâm huyết chẳng hạn.
Thiết chế văn hóa.
Hay là cái cơ sở hạ tầng.
Nó chưa đảm bảo.
Thì cũng sẽ.
Rất là khó.
Đủ điều kiện.
Cho chúng tôi.
Tổ chức những cái hoạt động.
Mới nâng cao đời sống tinh thần.
Cho người dân.
Cái việc thứ hai.
Khi ban hành.
Những cái cơ chế.
Những cái chính sách.
Cũng nên có.
Một cái sự phối hợp.
Để những cái cơ chế.
Những cái chính sách đó.
Nó hài hòa.
Giữa cái tiêu chí đề ra.
Cũng như là.
Cái nguồn lực.
Để thực hiện.
Và nó phù hợp.
Với từng vùng miền.
Có khi là nó.
Cái việc đấy.
Nó sẽ phù hợp.
Với vùng miền này.
Nó sẽ không phù hợp.
Với vùng miền khác.
Thì như vậy.
Trong những cái tiêu chí.
Thì đôi khi cần.
Phải có một cái.
Để từng địa phương.
Có một sự.
Và vận dụng.
Thật là tốt.
Ngành chủ quản chúng tôi.
Trong thời gian vừa qua.
Quá trình mà chúng tôi.
Tiếp cận với công việc.
Thì trong những cái dịp.
Đề xuất với bộ.
thì chúng tôi cũng mạnh dạng
đề xuất những cái vấn đề
Rất là cụ thể.
Và trong từng lúc.
Thì bộ cũng đã có.
Những cái sự tiếp thu.
Và những cái sự điều chỉnh.
Hết sức là phù hợp.
Thì đấy là.
Mong muốn là.
Trong từng lúc.
Có những cái sự.
Cũng như là.
Sự tiếp thu.
những ý kiến như thế
Để cái công việc.
Của địa phương.
Nó cũng sẽ thuận lợi.
Còn đối với tỉnh.
Thì rõ ràng là.
Là một tỉnh khó khăn.
Về nguồn lực tài chính.
Nhưng mà chúng tôi.
Cũng mong muốn rằng.
Được tỉnh quan tâm.
Đầu tư nhiều hơn.
Cho lĩnh vực văn hóa.
Và cho cái hoạt động.
Xây dựng đời sống văn hóa.
Cũng như là xây dựng.
Cái thiết chế.
Và tổ chức.
Các hoạt động.
Tại thiết chế văn hóa.
Vâng, có thể nói rằng.
Qua cuộc trò chuyện.
Trong chương trình.
Góc nhìn văn hóa hôm nay.
Với những chia sẻ.
Của bà Kiều Tôn.
Phó giám đốc.
Sở Văn hóa Thể thao Du lịch.
Tỉnh Bến Tre.
Thì có lẽ là.
Quý vị khán giả.
Xem truyền hình.
Cũng đã phần nào.
Hình dung được.
Cái thực tế.
Đang diễn ra.
Trong cái đời sống văn hóa.
Nông thôn.
Trước hết là của tỉnh Bến Tre.
Và sau đó nhìn rộng ra.
Là của miền Tây Nam Bộ.
Chúng tôi nghĩ rằng.
Về mặt thực tế.
Thì có không ít khó khăn.
Cũng phải ghi nhận.
Đã có nhiều.
Có chuyển biến.
Tính chất tích cực.
Trong đời sống văn hóa.
Của bà con.
Ở nông thôn.
Miền Tây Nam Bộ.
Và Bến Tre.
Chúng tôi hy vọng rằng.
Trong thời gian sắp tới.
Với cái sự vận dụng.
Các cái chính sách.
Của Đảng, Nhà nước.
Về phát triển nông thôn.
Thì miền Tây Nam Bộ.
Và Bến Tre.
Sẽ có nhiều.
Cái thành tựu hơn nữa.
Trong cái công việc.
Là phát triển.
Và nâng cao chất lượng.
đời sống văn hóa cộng đồng
Nông thôn.
Một lần nữa.
Thì rất cảm ơn bà.
Đã tham gia.
Và chia sẻ.
Quan điểm của mình.
Trong chương trình.
của chúng tôi ngày hôm nay